Chiều ngày 10 tháng 11, Chủ tịch UBND thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã quyết định tạm đình chỉ công tác 15 ngày.
Đối với ông Phan Thanh Sắc, Chủ tịch Ubnd phường An Hòa để kiểm điểm làm rõ trách nhiệm liên quan đến việc báo Nhân dân phản ánh.
Căn nhà liền kề xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp.
Đáng nói, địa điểm xảy ra sự việc chỉ cách trụ sở Ủy ban nhân dân phường là khoảng 500 mét.
Ủy ban nhân dân tp Biên Hòa yêu cầu kiểm điểm, làm rõ trách nhiệm liên quan đến việc xảy ra tình trạng xây dựng 35 căn nhà trái phép.
Ở thửa đất 393, tờ bản đồ số 28 phường An Hòa.
Trước đó, báo Nhân dân đã có bài viết phản ánh nhiều dãy nhà liền kề gồm 35 căn xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp ở thửa đất trên.
Lãnh đạo thành phố Biên Hòa yêu cầu các phòng ban liên quan và chính quyền các địa phương kiên quyết xử lý cưỡng chế những công trình xây trái phép.
Và ngăn chặn việc phân lô bán nền ngay từ đầu.
Địa bàn nào nếu để xảy ra xây dựng trái phép, phân lô bán nền diễn ra phức tạp, sẽ xử lý nghiêm trách nhiệm của người đứng đầu cấp ủy, chính quyền địa phương đó.